Tại thành phố Vũng Tàu, Bộ Khoa học và Công nghệ và Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phối hợp tổ chức Ngày hội khởi nghiệp đổi mới sáng tạo vùng Đông Nam Bộ năm 2010.
Ngay sau lễ khai mạc đã diễn ra chung kết cuộc thi tìm kiếm tài năng khởi nghiệp đổi mới sáng tạo vùng Đông Nam Bộ năm 2019 với sự tham gia của 14 dự án.
Bên cạnh đó, chiều nay cũng đã diễn ra chung kết cuộc thi sáng tạo trong tầm tay năm 2019 trong lĩnh vực nông nghiệp, đồng thời sẽ trưng bày giới thiệu các dự án khởi nghiệp đổi mới sáng tạo, kết nối đầu tư giữa các start-up với các doanh nghiệp, nhà đầu tư.
Ngày hội khởi nghiệp đổi mới sáng tạo TechFest vùng Đông Nam Bộ diễn ra trong 2 ngày 23 và 24 tháng 9.